Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày 5 tháng 2, tức là ngày 5 Tết Nguyên đán.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết, giảm 6 người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn này xảy ra trên đường bộ.
Trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 3 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp.
Gần 1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Với đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến địa bàn đường thủy nội địa đã kiểm tra, phát hiện xử lý 56 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 51 triệu đồng.
Với đường sắt, bố trí các tổ công tác kiểm tra, kiểm soát trên 4 đoàn tàu khách.
Nắm tình hình hành khách xuống tại 13 ga trọng điểm, qua theo dõi chưa phát hiện vi phạm.